Những ngày văn hóa Hàn Quốc tại Hội An năm 2018, chương trình do Đại sứ quán Hàn Quốc tại Hà Nội.
Trung tâm Văn hóa Hàn Quốc tại Việt Nam phối hợp với Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Nam và thành phố Hội An tổ chức.
Sự kiện đã thu hút đông đảo người dân địa phương và du khách đến tham gia.
Sự kiện những ngày văn hóa Hàn Quốc tại Hội An 2018 diễn ra với nhiều hoạt động như trưng bày trải nghiệm văn hóa Hàn Quốc.
Giới thiệu nghệ thuật làm đẹp, biểu diễn nghệ thuật dân gian, biểu diễn võ taekwondo, trình diễn trang phục truyền thống Hanbok.
Đặc biệt, chương trình còn có sự tham gia của nhóm nhạc Korean và nhóm nghệ sĩ hài nổi tiếng OnGuard.
Theo lãnh đạo tỉnh Quảng Nam, thông qua hoạt động lần này sẽ góp phần thu hút ngày càng đông hơn du khách Hàn Quốc đến với thành phố Hội An và tỉnh Quảng Nam.
Qua đó khẳng định vị thế của Hội An với tư cách là một thành phố có sự hội nhập quốc tế sâu rộng.
Là nơi kết nối các nền văn hóa trong khu vực và trên thế giới.